Mưa lớn kéo dài kết hợp với việc xả đập thủy lợi đã khiến cho hàng chục hecta lúa sắp thu hoạch tại tỉnh Đồng Nai bị ngập sâu và có nguy cơ bị mất trắng.
Hiện đang là thời điểm vào mùa thu hoạch lúa tại một số xã huyện trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Tuy nhiên, mưa lớn kéo dài kèm theo việc xả đập từ hồ thủy lợi Đa Tôn đã khiến hàng chục hecta lúa đang chín vàng bị ngập sâu trong nước, có nơi sâu đến 1 mét.
Theo nhiều nông dân, nếu tình trạng này cứ tiếp diễn, toàn bộ diện tích lúa sẽ bị mất trắng.
Phần lớn cánh đồng lại dựa vào nguồn nước tự nhiên nên việc tiêu thoát nước rất khó khăn.
Người dân cũng mong chờ một hệ thống canh mương để có thể chủ động về nguồn nước trong sản xuất nông nghiệp.